Thưa quý vị, để tiếp nhận phản ánh về tình hình giao thông trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa công bố danh sách số điện thoại đường dây nóng.
Ngoài ra, thì Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị các địa phương công bố số đường dây nóng.
Về trật tự an toàn giao thông của địa phương trên cổng thông tin điện tử của Ủy ban nhân dân.
Công an, Sở Giao thông Vận tải, tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương để người dân có thể liên hệ và phản ánh.
Người tham gia giao thông trước khi phản ánh tới thì cần có đầy đủ thông tin.
Ưu tiên dùng tin nhắn để đảm bảo chính xác, thuận tiện và an toàn.
Cũng liên quan đến tình hình giao thông vào tối ngày hôm qua trên quốc lộ 14.
Đoạn qua xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng.
Khiến cho một người tử vong và hai người bị thương.
Vào khoảng 21 h ngày 31 tháng 8, tài xế Hồ Minh Toàn.
Điều khiển xe khách từ tỉnh Tây Ninh đi tỉnh Đắk Nông đến ấp 7 xã Tân Thành.
Bất ngờ tông thẳng vào đuôi xe máy cày do tài xế Lục Văn Trọng, chú thành phố Đồng Xoài điều khiển.
Cú tông quá mạnh đã khiến xe máy cày lao sang làn đường đối diện va chạm vào xe máy do hai vợ chồng khác điều khiển.
Còn xe khách thì tông vào cột điện. Hậu quả người đàn ông điều khiển xe máy tử vong.
Người vợ trong tình trạng nguy kịch, tài xế xe khách cũng bị thương.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Một vụ cháy lớn cũng đã xảy ra vào chiều tối ngày hôm qua tại một tiệm sửa xe máy.
Nằm trên đường Hải Thượng Lãn Ông, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã khiến cho hai người tử vong.
Thời điểm xảy ra cháy nhà, ba mẹ con chủ nhà mắc kẹt bên trong.
Có mặt tại hiện trường, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã nhanh chóng tiếp cận đưa cả ba mẹ con ra ngoài.
Tuy nhiên người mẹ tử vong ngay sau đó.
Ngoài ra, một người dân ở bên cạnh khi lao vào cứu người cũng đã bị điện giật tử vong.
Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Sáng ngày 31 tháng 8, Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Cùng với Đoàn Thanh niên Đài Truyền hình Việt Nam và đoàn thanh niên các đơn vị.
Phối hợp đã tổ chức thành công hội thảo đảm bảo an ninh an toàn trong quá trình tác nghiệp báo chí hiện nay.

Đàm diễn ra trong không khí.
Trao đổi thảo luận sôi nổi của các đoàn viên thanh niên với đại diện phía Bộ Công an.
Các đại biểu là các nhà báo, phóng viên kỳ cựu trong lĩnh vực báo chí điều tra.
Về các tình huống khi tác nghiệp báo chí cần được đảm bảo an ninh an toàn.
Thông qua hội thảo là dịp dành cho cán bộ chiến sĩ, cán bộ nhân viên trong các đơn vị.
Có cơ hội giao lưu, trao đổi kinh nghiệm, qua đó tăng cường tính sáng tạo.
Chủ động, giảm thiểu rủi ro cho phóng viên, nhà báo khi tác nghiệp tại hiện trường.
Ngày 31 tháng 8, trả lời câu hỏi của phóng viên về phản ứng của Việt Nam.
Trước việc tổ chức Khmer Campuchia Krom vu cáo bịa đặt về tình hình người Khmer ở Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng nêu rõ.
Việt Nam bác bỏ những thông tin không có cơ sở, sai sự thật về người Khmer ở Việt Nam.
Đồng bào Khmer là bộ phận không thể tách rời của cộng đồng 54 dân tộc anh em trên đất nước Việt Nam.
Chung sống bình đẳng và hòa hợp, cùng đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Suốt chiều dài lịch sử của đất nước.
Các dân tộc Việt Nam đều được đối xử bình đẳng.
Nhà nước Việt Nam bảo đảm và tạo điều kiện phát triển về mọi mặt.
Nhằm không ngừng nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Giữ gìn bản sắc dân tộc và phát huy những phong tục, tập quán, truyền thống và văn hóa tốt đẹp.
Đóng góp củng cố khối đại đoàn kết dân tộc.
Ngày hôm nay, ngày 1 tháng 9, hai tuyến cao tốc quốc lộ 45 Nghi Sơn Diễn Châu.
Và đoạn còn lại của dự án Mai Sơn quốc lộ 45 sẽ chính thức được thông xe.
Cụ thể, Bộ Giao thông Vận tải sẽ chủ trì phối hợp với tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An đưa vào khai thác.
Tạm hai chuyến cao tốc từ ngày 1 tháng 9, đồng thời đoạn đường khoảng 10 km.
Cuối cao tốc Mai Sơn, quốc lộ 45 cũng được thông xe dịp này.
Như vậy, trục đường cao tốc từ Pháp Vân, thành phố Hà Nội đã nối thông đến Nghệ An.
Với tổng chiều dài là 251 km. Đây cũng là một phần của mạch cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Chị Linh Chi này, không biết rằng là trong kỳ nghỉ lễ này thì gia đình chị Linh Chi đã có dự định đi đâu chưa ạ?
Vâng ạ, dù quy định là 4 ngày nhưng với những người làm công việc của chúng ta thì có lẽ không năm nào được trọn vẹn cả. Nên.
Gia đình tôi thì ưu tiên những cái.
Địa điểm mà không quá xa để có thể có thời gian nghỉ ngơi bên nhau, tránh xa cái sự ồn ào của phố thị một thời gian.
Vậy thì có lẽ rằng là những địa điểm du lịch xung quanh Hà Nội cũng sẽ là một gợi ý đáng lưu tâm đấy ạ.
Bởi vì là không mất nhiều thời gian di chuyển, đồng thời là có thể tiết kiệm chi phí nhờ những chương trình giảm giá mạnh.
Các khu vui chơi, các homestay resort ở ngoại thành Hà Nội là lựa chọn của rất nhiều người hiện nay.
Chị Dương ở Hà Nội, từ trước nghỉ lễ thời gian dài.
Chị đã bắt đầu tìm kiếm các điểm du lịch quanh Hà Nội để đưa gia đình đi nghỉ.
Nhân dịp lễ mùng 2 tháng 9, ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9, thời gian nghỉ dài.
Gia đình tôi có ông bà, bố mẹ tôi và các cháu nhỏ.
Thì tôi đã chọn một cái địa điểm để nghỉ ngơi kỳ nghỉ lễ của chúng tôi nó gần với Hà Nội.
Với cái chiều đường nó không quá dài.
Ở khu trên này thì tôi đang thấy là đợt này đang rất là nhộn nhịp.
Nên là gia đình chúng tôi đã phải book phòng trước 2 tháng.
Để hôm nay chúng tôi sẽ lên để nghỉ ngơi tại đây.
Chuẩn bị mùng 2 tháng 9 thì mình cũng có đặt lịch cho gia đình đi du lịch ở quanh Hà Nội.
Nhưng mà do mình đặt hơi muộn nên là rất nhiều khu du lịch đã hết phòng.
Dịp nghỉ lễ năm nay, nhiều homestay, resort tại Ba Vì.
Sóc Sơn, Thạch Thất chạy chương trình giảm giá 30 đến 40%.
Phân khúc phòng cũng được chia làm nhiều loại với mức giá khác nhau.
Những phòng đơn, diện tích nhỏ có giá khoảng 500 đến 800 nghìn đồng.
Những căn nhà homestay, resort có nhiều phòng ở vị trí đẹp, có bể bơi, giá dao động từ 3 đến hơn 10 triệu đồng.
Ngoài giảm giá, các homestay resort còn chú trọng đầu tư cơ sở vật chất, cảnh quan để thu hút khách du lịch.
Theo cái nhận định của tôi thì cái tình hình năm nay.
Về cái lượng khách quan tâm đến du lịch Ba Vì ngoại thành Hà Nội là cũng khá là nhiều.
Ngày hôm nay thì trong cái dịp kỳ nghỉ lễ dài ngày 4 ngày, chúng tôi cũng đã đạt công suất phòng đến 90%.
Trong cái dịp cao điểm kỳ nghỉ lễ dài ngày mùng 2 tháng 9 năm nay thì chúng tôi cũng xây dựng các cái gói sản phẩm nghỉ dưỡng dài ngày.
Và rất nhiều các cái dịch vụ bổ trợ, hỗ trợ thêm cho khách hàng khi lưu trú tại đây.
Đặc biệt là những các cái buổi tối, đặc biệt là cái buổi tối ngày mùng 2 tháng 9 là chúng tôi có cái chương trình gala đêm nhạc ven hồ.
Rồi nó có tiệc buffet.
Để đa dạng sản phẩm phục vụ khách hàng, nhiều homestay resort đã nhạy bén lồng ghép mở thêm nhiều loại hình dịch vụ để phục vụ du khách như.
Mở thêm spa, chăm sóc sức khỏe, tắm bùn, khoáng nóng, yoga, giúp du khách vừa được nghỉ ngơi, vừa được thư giãn, chăm sóc sức khỏe thể chất và tinh thần.
Thưa quý vị, mới đây Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Đã ký công điện số 750 bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh ngày 2 tháng 9 và tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường.
Trong đó, giao Bộ Công an chỉ đạo công an các địa phương tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông là nguyên nhân trực tiếp dẫn tới tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Theo đó, thì lực lượng công an bên cạnh việc tổng kiểm soát xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách và xe ô tô vận tải hàng hóa bằng container.
Sẽ chủ động triển khai các biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi tụ tập gây rối trật tự công cộng, đua xe trái phép và tăng cường lực lượng điều tiết phân luồng hợp lý, hướng dẫn lưu thông an toàn, thông suốt trong dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Trên cơ sở thực hiện công điện của Phó Thủ tướng và kế hoạch chỉ đạo của Bộ Công an, trong thời gian trước kỳ nghỉ lễ 2 tháng 9, tại nhiều tuyến đường khu vực, lực lượng công an đã tăng cường các biện pháp nhằm bảo đảm cho người dân đi lại an toàn.
Trong đó kiên quyết xử lý nghiêm những vi phạm trật tự an toàn giao thông, ngăn ngừa từ sớm hiểm họa tai nạn giao thông có thể xảy ra. Theo kế hoạch của Giám đốc Công an tỉnh cũng như là kế hoạch của

trong đó kiên quyết xử lý nghiêm những vi phạm trật tự an toàn giao thông ngăn ngừa từ sớm hiểm họa tai nạn giao thông
trong đó kiên quyết xử lý nghiêm những vi phạm trật tự an toàn giao thông ngăn ngừa từ sớm hiểm họa tai nạn giao thông ngăn ngừa từ sớm hiểm họa tai nạn giao thông ngăn ngừa từ sớm hiểm họa tai nạn giao thông

Trong kinh doanh xăng dầu.
Theo đó, Tổng cục Quản lý thị trường yêu cầu Cục Quản lý thị trường các tỉnh, thành phố.
Tiếp tục thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia, Bộ Công Thương và Tổng cục Quản lý Thị trường.
Trong công tác kiểm tra kiểm soát thị trường, xử lý vi phạm trong lĩnh vực kinh doanh xăng dầu.
Chủ động phối hợp với Sở Công Thương địa phương và lực lượng chức năng.
Tập trung triển khai các biện pháp nghiệp vụ, xây dựng phương án, kế hoạch thực hiện.
Tra thường xuyên, đột xuất đối với việc chấp hành pháp luật trong hoạt động kinh doanh xăng dầu của các doanh nghiệp, xử lý nghiêm các hành vi găm hàng chờ tăng giá.
Trục lợi trong hoạt động kinh doanh xăng dầu.